Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 9, vào hồi 8 giờ ngày 26 tháng 11, vị trí tâm bão số 9 ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 118,6 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, sức gió 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo 24 giờ tới, bão số 9 di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 10, 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 117,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tương đương từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 10, 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Cảnh báo hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Ngày 29 tháng 11 sẽ gây mưa to đến rất to cho khu vực Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Từ 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12, tương đương từ 200 đến 400 mm, trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Sau đó vùng mưa dịch chuyển ra phía Bắc, Nghệ An, Thừa Thiên Huế.